Kỳ thi Olympic Toán học và Khoa học Quốc tế năm 2019 đã chính thức được tổ chức tại Hà Nội.
Đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội đã tới dự lễ khai mạc.
Đây là kỳ thi toán và khoa học quốc tế thường niên bằng tiếng Anh dành cho học sinh tiểu học trên toàn thế giới.
Với mục tiêu thu hút học sinh tiểu học phát triển khả năng cao nhất về toán và khoa học.
Kỳ thi đầu tiên được Bộ Giáo dục và Văn hóa Indonesia tổ chức vào năm 2003 với 11 quốc gia, vùng lãnh thổ tham gia.
Đây là một sân chơi quốc tế uy tín, thu hút hàng trăm thí sinh xuất sắc đến từ nhiều nước trên toàn thế giới.
Năm 2019, Hà Nội được trao quyền đăng cai tổ chức.
Kỳ thi hội tụ 1.725 người tham dự, gồm thí sinh, chuyên gia, cán bộ, giáo viên, quan sát viên quốc tế đến từ 24 quốc gia vùng lãnh thổ.
Chủ đề kỳ thi năm nay là tư duy sáng tạo.
Kỹ năng vượt trội. Các hoạt động của kỳ thi sẽ diễn ra từ nay đến hết ngày 30 tháng 11 năm 2019.